Các nhà xuất khẩu gạo của Thái Lan cho biết giá gạo ở nước này cao hơn giá gạo của những nước cạnh tranh do nguồn cung hạn chế và đồng bạt tăng giá mạnh, tác động tới xuất khẩu.
Trong 4 tháng đầu năm nay, nước này xuất khẩu hơn 2,1 triệu tấn gạo với tổng giá trị 43 tỷ bạt, tương đương 1,38 tỷ đô la Mỹ, giảm 32,1% về số lượng và 15,7% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Dự kiến trong tháng 5, xuất khẩu gạo của Thái Lan giảm khoảng 500.000 tấn do các nước nhập khẩu gạo trì hoãn đơn đặt hàng.
Trong khi các nước cạnh tranh như Việt Nam, Ấn Độ, Pakistan quay trở lại thị trường này.
Thái Lan cũng dự tính sẽ thu hoạch 24,65 triệu tấn gạo trong niên vụ 2020-2021 do có nhiều mưa hơn trong năm nay.
Nhằm kiểm soát sự lây lan của đại dịch COVID-19, chính phủ Hàn Quốc có kế hoạch kiểm tra danh tính khách ra vào các hộp đêm, quán ăn, rạp chiếu phim, thậm chí cả nhà thờ thông qua ứng dụng quét mã QR.
Sau khi xác định đây là những địa điểm có nguy cơ lây nhiễm cao, trước mắt, việc quét mã QR sẽ được áp dụng thí điểm tại 19 cơ sở ở thủ đô Seoul và hai thành phố Incheon và Daejeon trong thời gian từ ngày 1 đến mùng 7 tháng 6.
Thông tin mã QR sẽ được lưu giữ tại kho dữ liệu trong 4 tuần.
Việc quét mã QR sẽ giúp cơ quan y tế có thể truy dấu nhanh khi đối chiếu với thông tin của Trung tâm Dữ liệu An sinh Xã hội trong trường hợp người đó đến địa điểm có người nhiễm virus SARS-CoV. 내부로 유출될 위험이.
Hành động sớm, truy dấu tiếp xúc và tuyên truyền, ba yếu tố này chính là chìa khóa giải mã câu chuyện chống dịch thành công của Việt Nam.
Trang thông tin Mazan Hellerdorf của Đức đã rút ra nhận định này sau khi hoan nghênh Việt Nam thành công trong chiến dịch chống COVID-19.
Việc cung cấp thông tin và tuyên truyền cộng đồng góp phần lớn vào thắng lợi của Việt Nam trong phòng chống dịch COVID-19 thông qua các trang web chuyên biệt, đường dây nóng điện thoại, tin nhắn SMS của Bộ Y tế.
bên cạnh đó kinh nghiệm của việt nam trong việc đối phó với covid mười chín
Với dịch SARS từ năm 2002 và dịch cúm gia cầm sau đó đã giúp chính phủ và nhân dân có những bước chuẩn bị tốt hơn để ứng phó với dịch COVID-19.
Dịch COVID-19 đặt ra nhiều thách thức chưa từng có tiền lệ đối với nhân loại.
Và chính trong đại dịch, chúng ta cũng được chứng kiến nhiều hành động đẹp có sức lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng.
Trong cuộc chiến này có cả sự đóng góp của các em nhỏ trên khắp thế giới với những ý tưởng sáng tạo vô cùng độc đáo và thiết thực.
Martinez Gracida, sống tại tiểu bang Osaka, Mexico, đã dùng tiền của mình để mua các vật dụng chế tạo ra tấm chắn giọt bắn dành cho các y bác sĩ và nhân viên y tế, với mong muốn góp phần sức lực trong cuộc chiến chống đại dịch tại quê nhà.
Với mong muốn mang kiến thức đến cho các em.
Cháu muốn tụ tập các em lại để dạy học. Có rất nhiều em mới học cấp 1. Nếu không được học hành đầy đủ, các em sẽ quên mất cách cầm bút để viết.
Lớp học nhỏ của cô giáo hàng xóm đã thu hút được rất nhiều trẻ em trong một ngôi làng tại dải Gaza.
Fas mong rằng sau này sẽ trở thành một cô giáo để mang cái chữ đến cho trẻ em nghèo nơi em đang sinh sống.
còn tại hồng kông trung quốc cô bé nhỏ nhất đã được trở thành một cô giáo để mang cái chữ đến cho trẻ em nghèo nơi em đang sinh sống
Wu đã góp sức giúp đỡ cộng đồng bằng cách quay các video hướng dẫn thông tin về dịch bệnh.
Những đoạn video mà Anna đăng tải đều được ghi hình bởi mẹ của bé.
Từ cách giải thích về virus là gì cho tới những hoạt động nên làm trong mùa dịch, các video của bé đã thu hút được rất nhiều lượt người xem.
Có thể thấy những hành động của các em tuy nhỏ bé nhưng lại là nguồn năng lượng lớn, góp phần tiếp sức cho cộng đồng chống chọi với dịch bệnh.
thông tin về dịch bệnh